Hôm nay tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Và Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện đăng đàn trả lời chất vấn các vị đại biểu Quốc hội.
Theo đó, buổi sáng Quốc hội tiếp tục tiến hành chất vấn nhóm vấn đề về xây dựng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng và các bộ trưởng, trưởng ngành tiếp tục trả lời chất vấn.
Và giải trình làm rõ thêm những nội dung đại biểu Quốc hội nêu.
Ngay sau đó Quốc hội tiến hành chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Với nhóm vấn đề liên quan tới việc xử lý vướng mắc về kết cấu hạ tầng giao thông.
Nhất là công trình trọng điểm, đội vốn lớn, chất lượng kém, quản lý hạ tầng.
Quản lý việc đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe, áp dụng việc thu phí tự động không dừng.
Trên các tuyến quốc lộ, cao tốc và trách nhiệm của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc bảo đảm an toàn giao thông.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và các bộ trưởng trưởng ngành cùng tham gia trả lời chất vấn.
Buổi chiều, Quốc hội tiến hành chất vấn nhóm vấn đề thứ tư về việc quản lý, bảo tồn và phát triển.
Di sản văn hóa, quản lý nguồn thu từ các khu di tích, danh lam thắng cảnh, công tác quản lý hoạt động.
Tôn giáo, tín ngưỡng, phòng ngừa mê tín dị đoan, việc đầu tư xây dựng và quản lý các công trình tâm linh.
Quản lý nguồn thu từ hoạt động tín ngưỡng, du lịch tâm linh, công tác quản lý và phát triển du lịch.
Là các nội dung nằm trong nhóm vấn đề này.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện trả lời chất vấn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam và các bộ trưởng cùng tham gia trả lời chất vấn.